Tại thành phố Đà Nẵng, Viện Khoa học Xã hội vùng Trung Bộ và Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Vừa phối hợp tổ chức hội thảo quốc tế thường niên lần thứ nhất với chủ đề.
Xây dựng vận hành chính phủ kiến tạo thực tiễn ở Việt Nam và kinh nghiệm quốc tế.
Hội thảo đã nhận được hơn 100 bài viết tham luận của các đại biểu đề cập tới nhiều vấn đề.
Trong xây dựng và vận hành chính phủ kiến tạo như năng lực điều hành công, trách nhiệm giải trình.
Liên kết phát triển, quản trị nhân lực, cải cách hành chính từ trung ương đến địa phương.
Các đại biểu đã tập trung phân tích bối cảnh mới cũng như đặt ra yêu cầu bộ máy chính quyền.
Các cấp trong việc đổi mới phương thức lãnh đạo, quản lý, nâng cao kỹ năng, năng lực quản trị nhà nước.
Để nâng cao khả năng thích ứng trong tình hình mới, các nhà khoa học trong và ngoài nước cũng đã.
Trao đổi về vấn đề học thuật, lý luận về mô hình chính phủ kiến tạo, kinh nghiệm về xây dựng.
Và vận hành chính phủ kiến tạo trên thế giới và vận dụng sáng tạo vào Việt Nam.